Thời gian vừa qua liên tiếp xảy ra những vụ cháy lớn nhỏ, thiệt hại về vật chất và tính mạng.
Và một trong những nguy cơ tiềm ẩn gây cháy nổ là những đường dây cáp chẳng chịt.
Đặc biệt là trên nhiều tuyến phố ở Hà Nội. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những đường dây cáp treo lủng lẳng, loằng ngoằng trên những cột điện.
Trễ xuống đường đã tồn tại ở nhiều tuyến phố như Hàng Bạc, Hàng Bồ, Lý Nam Đế.
Rất nhiều cột điện ở khu vực xung quanh phố cổ đều có dấu hiệu xuống cấp.
Đủ các loại dây cáp đan chéo nhau như những mạng nhện bao bọc khoảng không gian ở phía trên.
Thậm chí có những hệ thống dây cáp chạy sát tường, lan can, trên mái nhà.
Không chỉ ảnh hưởng tới mỹ quan đô thị nơi phố cổ mà còn gây ra nguy hiểm rất lớn đối với người dân.
Được biết, quận Hoàn Kiếm đã tiến hành triển khai hạ hệ thống dây điện ngầm.
Tuy nhiên, do chưa có sự phối hợp triển khai đồng bộ giữa việc hạ hệ thống dây điện.
Và hệ thống các loại dây cáp, nên những dây cáp vẫn còn chằng chịt trên các cột điện.
Thế mà cây cối thì chặt rồi mà dây điện thì chưa thấy sửa, nó vẫn cứ lằng nhằng ở trong tất cả các cái cột đèn. Mà.
Thậm chí ở phố Hàng Bồ này cũng có những các cái nhà, ví dụ như nhà 56.
Chẳng hạn, năm ngoái nó đã chập vào với nhau, nó bùng lửa rồi, cho nên là chúng tôi thấy cũng rất là nguy hiểm. Hệ thống dây cáp cũng có.
Nhiệt. Vì vậy, vào những ngày mưa bão, chúng lại trở thành nỗi ám ảnh của người dân.
Bởi chỉ cần một sự cố nhỏ có thể dẫn đến cháy nổ bất cứ lúc nào.
Mặc dù là nhà nước bây giờ cũng rất là cố gắng để hạn chế.
Nhưng mà nói chung là chỉ có ở trong mức độ hạn chế thôi.
Chứ còn nếu mà để giải quyết triệt để thì không giải quyết được.
Bởi vì đây này, cứ hết bưu điện.
Xong rồi đến internet các nhà mạng.
Rồi là đến tất cả mọi cái nó cứ dựa vào nhau.
Thế tất cả mọi cái nó chỉ có đỡ cái mạng nhện đi thôi.
Chứ còn thực ra mà nói nó vẫn cứ thành một bó một cục.
Tình trạng này đã kéo dài từ rất lâu.
Nhưng hiện tại vẫn chưa được giải quyết.
Các cơ quan chức năng cần có sự phối hợp giữa các đơn vị.
Tiến hành hạ hệ thống dây đồng bộ để bảo đảm an toàn cho người dân.
Nhất là trong thời điểm cả nước cần chú trọng đến an toàn cháy nổ như hiện tại.